Trong những tháng cuối năm, lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng đã phát hiện nhiều vụ vận chuyển hàng lậu, hàng giả đi qua thành phố bằng đường bộ.
Dù đã thực hiện nhiều biện pháp nghiệp vụ, tuy nhiên công an thành phố vẫn gặp nhiều khó khăn khi thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi và diễn biến phức tạp.
Mới đây, lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra phát hiện một xe container có chứa hàng nghìn chai rượu không có hóa đơn chứng từ. Qua điều tra khai thác,
Được biết số rượu này chuyển từ tỉnh Quảng Trị vào phía Nam để tiêu thụ.
Đây là một trong những vụ bắt hàng lậu lớn mà nhiều đơn vị chức năng của thành phố Đà Nẵng đã phải phối hợp để triển khai bắt giữ.
Trong quá trình đấu tranh thì có nhiều cái khó khăn.
Nhất là chúng ta không thể tất cả phương tiện dừng lại để kiểm tra, nhưng mà bằng các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh với các loại buôn lậu.

Đoạn vận chuyển hàng giả, hàng lậu của các đối tượng ngày càng tinh vi, hàng hóa có thể được cất giấu trên xe khách, tập kết tại một kho hàng, sau đó chia ra theo nhiều hướng, hay thậm chí thuê nguyên một toa tàu để vận chuyển.
Với những thủ đoạn như trên, các lực lượng chức năng cần phải có sự phối hợp đồng bộ để ngăn chặn ngay từ nguồn.

Bắt giữ hàng chục vụ vận chuyển hàng lậu, hàng giả đi qua thành phố bằng đường bộ. Càng về sau, các lô hàng được phát hiện có giá trị càng cao, có lô lên đến hàng tỷ đồng.